tùy chọn nghe âm báo tín hiệu an toàn để qua đường xin đường và tìm sự trợ giúp của tổng đài

đối với loại hình này xe taxi được trang bị thang nâng sàn dốc hoặc kế ngồi có thể xoay có không gian và đai an toàn cho xe lăn

còn bây giờ xin chào và hẹn gặp lại quý vị và các bạn trong các chương trình lần sau
Hoặc quỹ xã hội nhằm hỗ trợ thêm khi các phương tiện di chuyển công cộng đang bị quá tải trước nhu cầu tiếp cận. Thưa quý vị và các bạn, chương trình của chúng tôi hôm nay đến đây là hết. Cảm ơn sự quan tâm theo dõi của quý vị và các bạn. Mọi thông tin chi tiết xin được gửi về chương trình Thắp sáng niềm tin, Truyền hình Nhân dân số 71 Hàng Trống, Hoàn Kiếm, Hà Nội hoặc qua email thapsangniemtin@nhandan.org.vn. Còn bây giờ xin chào và hẹn gặp lại quý vị và các bạn.